Với các tỉnh như Lai Châu và Điện Biên, do ảnh hưởng của hội tụ gió yếu trên mực 1.500 m nên mưa rông xuất hiện ở mức giải rác về chiều tối.
Đêm và sáng sớm cục bộ có điểm có lượng mưa khá nên cũng phần nào khiến cho nền nhiệt độ ban ngày không tăng quá cao.
Chỉ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ, có nơi còn trên 34 độ.
Trong khi đó, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng như là khu vực Hòa Bình và Sơn La, trời phổ biến ít mưa.
Ban ngày chủ đạo vẫn là nắng nhiều và oi nóng, với mức nhiệt trưa chiều dao động ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Khu vực có nắng nóng gay gắt nhất là Hòa Bình cũng như là cả thủ đô Hà Nội với mức nhiệt có thể cao trên 38 độ.
Tại miền Trung, tình trạng nắng nóng vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây bao trùm lại kết hợp thêm với cả hiệu ứng gió phơn gây nên.
Hôm nay, thậm chí là cả 3 ngày tới.
Từ Thanh Hóa trở xuống đến tận Phú Yên tiếp tục phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng với nhiệt độ trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 39 độ.
Vì thế, cảnh báo cháy rừng vẫn trong mức độ nguy hiểm và tình trạng khô hạn tiếp diễn khiến cho sản xuất nông nghiệp của người dân thêm phần khó khăn hơn.
Ít mưa, nắng nhiều, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và cả khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay. Trời tiếp tục có nắng sớm với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên trong khoảng từ 31 đến 33 độ và tại Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trong ngày và đêm nay, gió trên khắp các vùng biển sẽ thịnh hành hướng Tây Nam đến Nam, cường độ ở mức trung bình yếu.
Vì thế mà không có sóng cao và biển không động.
Những cơn mưa cũng chưa có dấu hiệu xuất hiện nên thời tiết cả ngày hầu như là nắng giáo, tầm nhìn thông thoáng.
Thời tiết khá thuận lợi cho việc vươn khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.